Và các đồng chí, bây giờ là bản tin nhanh với các tin tức cập nhật. Thưa quý vị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trương Thị Nữ.

Trả nợ, trả lãi cho việc vay nóng bên ngoài và đến nay không còn khả năng trả nợ. Kiểm tra kho chứa hàng của bà Lê Thị Bình tại hẻm đường Ký Con, phường Yên Thế, tỉnh Gia Lai, lực lượng chức năng đã phát hiện tạm giữ hơn 22.000 sản phẩm đồ chơi trẻ em không rõ nguồn gốc nguy hại. Trước đó, tiến hành kiểm tra kho hàng trên đã có 22.292 sản phẩm đồ chơi nguy hiểm, đồ chơi có hại đến giáo dục nhân cách và sức khỏe của trẻ em như súng bắn laser, súng nước, kiếm và cung các loại, không có chứng từ hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Mới đây tại khu vực ấp Hội Thắng, xã Tân Hiệp.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải mang biển số 50T 54.
T 4149 do Bùi Văn Đại trú tại huyện Hòa Thành điều khiển.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh đã phát hiện xe có hàng chục khúc gỗ không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan tới nguồn gốc.
Qua làm việc với Bùi Văn Đại, khai nhận chủ xe kêu chạy lên trạm 1 thuộc đồn biên phòng Ca Tum nhận số gỗ căm xe và bằng lăng khoảng 30 tấn rồi trở về Đồng Nai với tiền công mỗi chuyến 500.000 đồng.
Hiện toàn bộ số gỗ trên đã bị công an thu giữ.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Dương đang tạm giữ 3 ghe hút cát có hành vi bơm hút cát trái phép trên sông Sài Gòn và sông Thị Tính.
Trước đó, một ghe gỗ không có số hiệu đang hoạt động bơm hút cát từ lòng sông Sài Gòn đã bị phát hiện.
Thấy lực lượng chức năng, các đối tượng này rút lỗ thoát nước để nước tràn vào làm chìm ghe, sau đó nhảy xuống sông bơi vào bờ bỏ trốn.
Tiếp tục kiểm tra, lực lượng chức năng bắt giữ một ghe gỗ khác.
Có số hiệu đăng ký SG 3280 đang bơm hút khoảng 10 mét khối cát lậu trên sông Thị Tính, đoạn qua xã Phú An, thị xã Bến Cát.
Và một ghe khác tại khu vực này không có số hiệu đăng ký cũng đang thực hiện bơm hút cát lên với số lượng là 20 mét khối cát.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Công an phường Ninh Sơn, thành phố Ninh Bình phát hiện và bắt giữ đối tượng là Phạm Văn Thịnh.
Trú tại huyện Đông Sơn.
Tỉnh Thanh Hóa, tàng trữ trái phép 10 hộp pháo giàn có trọng lượng hơn 14 kg.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Thịnh khai nhận mua số pháo trên của một người không quen biết qua mạng xã hội Facebook để sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Khi đang trên đường mang số pháo trên về nhà thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.